Cho bạn mượn tiền nhưng khi đòi thì không trả và kèm với lời lẽ đầy khiêu khích của những người đồng hương.
Đã khiến cho một thanh niên quê ở tỉnh Bình Định ức chế, đâm bạn và chiếm đoạt tài sản ngay giữa phố.
Sau gần 5 ngày vào cuộc truy xét, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã bắt giữ được đối tượng ngay tại quê nhà và di lý về Đà Nẵng để phục vụ điều tra làm rõ.
Sự việc xảy ra là mang tính chất rất là nghiêm trọng bởi thực hiện bởi đối tượng ngoại tỉnh.
Là những đối tượng rất là manh động.
Ở đây là Đà Nẵng là một thành phố yên bình nên là cái vụ việc xảy ra khiến cho chúng tôi phải đặt quyết tâm cao nhất.
Là phải tìm ra được đối tượng.
Vụ việc được xác định xảy ra ngay giao lộ Văn Tiến Dũng, Nguyễn Xuân Lâm và đối tượng gây án đã đâm bị hại.
và lấy xe máy đi ngay sau đó.
Chuyên án truy xét được công an quận Cẩm Lệ khẩn trương triển khai.
Rất nhanh chóng, một tổ trinh sát được cắt cử theo dấu đối tượng vào tận Bình Định.
Lần tìm tung tích thủ phạm ở một địa bàn xa lạ là thách thức lớn nhất đặt ra lúc này. Đối tượng đã có chủ ý và đã quyết tâm trốn chạy và thay đổi nơi ở, thay đổi danh tính, không liên lạc với người thân cũng như là mối quan hệ xã hội.
Cho nên là việc tổ công tác ở lâu vì để xác minh cũng như là theo dõi đối tượng, thì đến ngày thứ năm thì đối tượng cũng đã lộ diện và qua công tác nghiệp vụ thì cũng đã tiến hành xác định đúng đối tượng cần tìm và tiến hành bắt giữ một cách an toàn.
Sau gần 5 ngày kiên trì theo dõi, ngày 11 tháng 3, đối tượng Nguyễn Văn Hậu bị các trinh sát ập vào bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn ở một khu công trình tại Bình Định.
Qua làm việc, Hậu khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình đối với bị hại Huỳnh Thanh Tín và Mai Quốc Thắng.
Sáng đi làm á, tôi có nói tiếng là nợ tiền rồi bạn nên trả cho tôi.
Tính nó nói tiền bạc mà mày làm gì mà mày nói cái gấp.
Cấp vậy, tao nợ tao trả. Với em mới nói là nợ trả nhưng mà chừng nào cho 2 năm rồi bạn bè nó có giới hạn.
Nó nói giọng tanh khích đố tôi.
Rồi tôi mới thấy thằng Thánh hùa theo nó, nói tức nó.
Rồi tôi mới tức quá, tôi mới bỏ gì rồi.
Xong rồi tôi mới ra chợ tôi mua con dao.
Tôi canh nó về rồi xong rồi tôi đi theo rồi.
Tôi xả nó luôn.
Từ chỗ là bạn bè, đồng hương thân thiết, nhưng vì những mâu thuẫn không đáng có trong sinh hoạt hàng ngày.
Đã dẫn đến những hành vi nông nổi và hậu quả khôn lường.
Đây tiếp tục là bài học cảnh tỉnh về việc ứng xử và giải quyết mọi vấn đề liên quan đến đời sống.